Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam đối với ba bị can.
Lê Ngọc Hùng, Đào Thị Phượng, Trần Thị Tố Uyên về hành vi nhận hối lộ.
Quá trình điều tra xác định, trong khi thực hiện nhiệm vụ, Trần Thị Tố Uyên, đội trưởng đội tuyên truyền hỗ trợ người nộp thuế trước bạ vào thu khác.
Thuộc Tri cục Thuế khu vực tp Hưng Yên, huyện Kim Động đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân.
Để được cấp nhanh thông báo nộp tiền thuế sử dụng đất, các loại thông báo nộp thuế khác.
Và xác định số tiền thuế phải nộp thấp hơn khi chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Lê Ngọc Hùng, phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Tiên Lữ.
Và Đào Thị Phượng, phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Khói Châu.
Đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân để làm nhanh thủ tục đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.